Bão số 5 với sức gió cấp 8, giật cấp 10, 11 trong vòng 30 phút đã làm cho gần 500 cột điện hạ thế của điện lực Thừa Thiên Huế bị gãy ngang và đổ xiên.
Điều này làm dấy lên mối lo ngại mất an toàn cho người dân khi mà sống gần những cột điện như thế này.
Bão số 5 đã gây thiệt hại rất lớn cho ngành điện với hơn 408 cột điện bị gãy đổ, hơn 60 chiếc cột khác bị xô nghiêng.
Hàng trăm thiết bị bằng xứ bị vỡ, bung dây ở hơn 250 vị trí.
Tuy nhiên, điều mà người dân ở địa phương này quan tâm là chất lượng của cột điện.
Bởi bão số 5 chưa phải là siêu bão nhưng đã làm cho hàng trăm chiếc cột điện đã bị gãy ngang.
Điều này đe dọa trực tiếp đến những hộ sống gần cột điện và cả người đi đường trong mùa mưa bão. Phần lớn các cột điện gãy đổ thì do hệ thống cây xanh gãy đổ và kéo theo.
Có điều cần chú ý đó là hầu hết số cột điện bị gãy đổ đều là cột ly tâm, được đúc theo công nghệ bê tông dự ứng lực có chiều cao từ 8 đến 10 mét.
Theo công ty điện lực Thừa Thiên Huế thì hiện tại công ty đang sử dụng cùng lúc hai loại cột ly tâm.
Một loại đúc theo phương pháp truyền thống, một loại ứng dụng công nghệ bê tông dự ứng lực.
Các loại cột này đều đã được kiểm nghiệm trước khi đưa vào sử dụng đại trà.
Số cột giữ ứng lực được đúc theo tiêu chuẩn Việt Nam và được kiểm tra kỹ trước khi đưa vào sử dụng.
Trong cái sử dụng của chúng tôi, khi cột ly tâm đưa ra hiện trường thì rất là nghiêm ngặt trong công tác kiểm nghiệm.
Thí nghiệm tại xưởng thì chúng tôi có hai cái bước kiểm tra là kiểm tra chịu lực và kiểm tra phá hủy.
Nếu như hai cái kiểm nghiệm này mà đạt thì cột mới được gắn tem để cho xuất xưởng đưa vào sử dụng.
Nếu không đạt là loại.
trước việc hàng trăm công ty đưa ra hiện trường
Tông dự ứng lực ở Thừa Thiên Huế bị gãy đổ trong bão số 5.
Chủ tịch Hội đồng thành viên Tập đoàn Điện lực Việt Nam đã chỉ đạo tạm dừng sử dụng loại cột này để đánh giá lại toàn bộ.
Khi chưa có kết luận đánh giá, tuyệt đối không đưa loại cột này vào công trình.